Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nắng nóng và nắng nóng gay gắt đã diễn ra trên diện rộng tại Bắc và Trung Bộ.
Và ngày càng gia tăng về cường độ.
Đến hết hôm nay thì nắng nóng đã kéo dài đến ngày thứ năm tại Bắc Bộ.
Và ngày thứ sáu liên tiếp tại Trung Bộ.
Chuỗi ngày nắng nóng vẫn chưa dừng lại trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ chịu tác động của vùng thấp nóng phía Tây.
Nên trời có nắng mạnh từ sớm và kéo dài đến chiều muộn.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 36 đến 39 độ.
Có nơi trên 39 độ do yếu tố địa hình và hiệu ứng đô thị.
Đi cùng là độ ẩm giảm thấp nên không khí càng oi nóng ngột ngạt.
Bao trùm cả ngày và đêm.
Với các tỉnh miền Trung, nơi có thời tiết khắc nghiệt nhất trên cả nước.
Khi nắng nóng gay gắt kéo dài.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều mai phổ biến từ 37 đến 40 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Cục bộ có nơi trên 40 độ ở vùng núi phía Tây.
Riêng các tỉnh Nam Trung Bộ, nhiệt độ thấp hơn.
giao động từ 35 đến 38 độ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng gai gắt và đặc biệt gai gắt.
Kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn thổi mạnh.
Nên có nhiều nguy cơ gây ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên ban ngày trời vẫn có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên.
Trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Khu vực Nam Bộ từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Đến chiều tối mưa rông xuất hiện rải rác.
Trong cơn dông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xét và gió giật mạnh.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Trong 24 giờ tới, tại hầu khắp các nơi trên khu vực Biển Đông.
Bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Thịnh hành gió theo hướng Tây Nam.
Với cường độ trung bình cấp 4, cấp 5.
Riêng phần phía tây của khu vực Nam Biển Đông.
Gió Tây Nam có lúc mạnh cấp 6, giật trên cấp 6.
Và có mưa rông rải rác.
Khiến tầm nhìn giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Trong cơn dông có thể xảy ra gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở dưới mức 34 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội.
Tại đây mây thay đổi.
chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng nóng gay gắt.
Có nơi nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Nhiệt độ từ 28 đến 40.